Bắt đầu từ ngày 5 tháng 12 tới đây sẽ phải ghi thêm tên các thành viên trong gia đình vào sổ đỏ.
Đây là quy định được đề cập trong thông tư 33 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Quy định này đã gây nhiều ý kiến trái chiều trong thời gian vừa qua.
Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có câu trả lời chính thức xung quanh vấn đề này.
Theo đó, Thông tư 33 năm 2017 có nội dung sửa đổi bổ sung Thông tư 23 năm 2013.
Để hướng dẫn cụ thể hơn việc ghi tên người sử dụng đất là hộ gia đình sử dụng đất trên giấy chứng nhận.
Nội dung quy định này chỉ hướng dẫn về cách ghi tên người sử dụng đất trên giấy chứng nhận.
Đối với trường hợp quyền sử dụng đất của chung hộ gia đình.
Thông tư 33 năm 2017 sẽ đi vào bản chất, xác định chính xác chủ thể nào là thành viên trong gia đình.
Có công sức đóng góp thì có quyền sử dụng đất.
Thành viên trong sổ hộ khẩu nếu không có quyền sử dụng đất trong hộ gia đình.
Thì cũng sẽ không được ghi tên trên giấy chứng nhận.
Đó là về phạm vi.
Cái thứ hai là về bản chất.
Bản chất của hướng dẫn này là chỉ để hướng dẫn về kỹ thuật.
Về cách ghi tên của người sử dụng đất.
Trong đó chủ thể là thành viên có quyền sử dụng đất trong hộ gia đình.
Chỉ là hướng dẫn về kỹ thuật, về cách ghi tên thôi.
Chứ không có điều chỉnh gì về nội dung.
Trong quá trình thực hiện thông tư 33, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trước đây.
Được quy định tại Thông tư 23 năm 2014 vẫn có giá trị pháp lý.
cơ quan quản lý
Quản lý sẽ có trách nhiệm cập nhật thông tin.
Đối với các cái giấy chứng nhận mà đã cấp trước đây.
Tức là trước cái quy định này thì vẫn có cái giá trị pháp lý.
Pháp luật đất đai quy định rồi là các giấy chứng nhận đã cấp trước đây.
Là vẫn có giá trị pháp lý.
Trường hợp người sử dụng đất, tức là hộ gia đình.
Mà có nhu cầu đối với các giấy đã cấp.
Thì cơ quan nhà nước phải có trách nhiệm để cập nhật.
Cập nhật cái thông tin của cái người thành viên đó vào giấy chứng nhận.
Còn quy trình về cập nhật.
Là quy định hiện hành đã có quy định về đăng ký biến động.
Bổ sung tên người sử dụng đất trên giấy chứng nhận rồi.
Giải thích về sự hiểu lầm của dư luận trong thời gian gần đây.
Lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Đây là lỗi diễn đạt ngôn ngữ chuyên môn trong việc xây dựng văn bản pháp luật.
Trong các luật thì bao giờ cũng sẽ có một cái điều liên quan đến giải thích từ ngữ.
Và trong đấy thì sẽ nói là cái từ này, từ này, từ này.
Thì sẽ được hiểu trong luật này như sau.
Thì làm sao chúng ta ban hành văn bản quy phạm pháp luật?
Thì để ra bên ngoài tất cả mọi người đều hiểu được như mình.
Thì đấy là cái rất là quan trọng.
Thì cái này cũng ý kiến là Bộ Tài nguyên Môi trường chúng tôi cũng là.
Xin là tiếp thu trong quá trình.
Bởi vì cái hệ thống pháp luật về tài nguyên môi trường nó rất là rộng.
Bộ Tài nguyên và Môi trường khẳng định.
Việc quy định như vậy để bảo đảm tính chặt chẽ về mặt pháp lý.
Bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của các thành viên có chung quyền sử dụng đất.
Trong hộ gia đình, bảo đảm việc minh bạch trong giao dịch quyền sử dụng đất sau này.
Đồng thời không phát sinh thủ tục hành chính khi thực hiện các quyền của hộ gia đình sử dụng đất.